Trong những năm gần đây, chính quyền thành phố đã nỗ lực đầu tư cả về kinh phí cũng như chất xám.
Nhằm đưa ngày một nhiều hơn những tiến bộ khoa học kỹ thuật, công nghệ vào sản xuất nông nghiệp.
Của bà con nông dân ở các huyện ngoại thành như Củ Chi, Hóc Môn, Cần Giờ, Bình Chánh, v.v.
Sự đầu tư đó tập trung vào tất cả các khâu như sản xuất, chế biến sau thu hoạch.
Ươm tạo các doanh nghiệp nông nghiệp công nghệ cao, làm thương hiệu để xây dựng chuỗi giá trị sản phẩm.
Cũng như tư vấn xúc tiến đầu tư, thương mại trong lĩnh vực sản xuất nông nghiệp.
Những kết quả tích cực của nỗ lực này đã và đang làm biến đổi cuộc sống ngày một tốt hơn ở các vùng nông thôn.
Thành phố Hồ Chí Minh bên cạnh khu vực đô thị với sự phát triển của công nghiệp, dịch vụ, thương mại.
Còn có các vùng nông thôn ngoại thành chiếm 70% diện tích.
Nền sản xuất nông nghiệp ở ngoại thành đang nỗ lực chuyển mình từ nền sản xuất nông nghiệp truyền thống.
Với các sản phẩm truyền thống.
Sang nền nông nghiệp đô thị, nông nghiệp thông minh và nông nghiệp công nghệ cao.
Với các sản phẩm mang giá trị gia tăng cao và bảo vệ môi trường.
Quá trình chuyển đổi đó có sự tham gia của các nhà khoa học.
Với những công trình ứng dụng tiến bộ công nghệ trực tiếp vào các khâu sản xuất, thu hoạch, chế biến sau thu hoạch cho bà con.
Hoạt động đó được thông qua một cầu nối, chính là sự phối hợp giữa ngành khoa học và công nghệ thành phố.
Cùng với các chính quyền cơ sở.
Những cái vùng ngoại thành của thành phố thì hiện nay.
Riêng cái mảng nông nghiệp á, cái nhu cầu rất là cấp thiết về việc như là chúng ta phải đưa ứng dụng tiến bộ khoa học công nghệ vào rất là nhiều.
Trong đó có mảng nông nghiệp thông minh, nông nghiệp đô thị, nông nghiệp công nghệ cao.
Đó là cái mảng mà rất cần đối với lại thành phố của chúng ta.
Nông dân được hỗ trợ về khoa học kỹ thuật từ cái khâu sản xuất cho đến cái khâu chế biến.
Sẽ giúp rất nhiều cho người nông dân.
Trên địa bàn xã Trung An chúng tôi cũng như là.
Nói riêng cũng như là địa bàn huyện Củ Chi.
Vì người dân sẽ tiết kiệm được cái sức lao động nè, nâng cao cái hiệu quả về cái sản xuất.
Rồi sản phẩm nó sẽ đạt chất lượng tốt hơn.
Một trong những địa phương đã thành công trong việc đưa tiến bộ khoa học công nghệ.
Vào sản xuất nông nghiệp và chế biến sau thu hoạch chính là huyện Củ Chi.
Với mô hình nhà sấy nấm dùng năng lượng mặt trời kết hợp với sấy điện.
Do các kỹ sư của Sở Khoa học và Công nghệ phối hợp triển khai.
Công ty cổ phần công nghệ sinh học Nấm Việt là một ví dụ.
Với mô hình nhà sấy nấm này, sản phẩm nấm sẽ được sấy liên tục cả đêm ngày.
Giữ được màu sắc và hàm lượng dinh dưỡng, không phụ thuộc vào thời tiết.
Không bị nhiễm khuẩn và tiết kiệm được nhân công so với phương thức phơi truyền thống.
Cái nhà sấy nấm bằng năng lượng mặt trời thì nó hoạt động dựa theo nguyên lý hiệu ứng nhà kính.
Tức là nó sẽ nhốt nhiệt lại, bẫy nhiệt lại trong một cái buồng sấy.
Mình gọi là buồng sấy, và trong buồng sấy đó nó sẽ làm cho nhiệt độ nóng lên.
Trong buồng sấy để mình để các cái sản phẩm cần sấy, ví dụ như là nấm hay là các loại nông thủy hải sản.
Là các vật liệu như thực phẩm để mình cần sấy khô.
Thì bất kỳ thời tiết như thế nào sấy có thể đều hoàn toàn sấy được.
Và thứ hai nữa, nó sẽ góp phần là an toàn vệ sinh thực phẩm, nó không bị ruồi, muỗi, bụi bặm bám vào.
Khi mà sấy cái năng lượng mặt trời này thì nó rất là phù hợp với nấm.
Nấm này nó lại là khi mà có mặt trời thì nó lại rất là thơm và cái thời gian sấy nó cũng tốt nữa.
Cái lò sấy năng lượng mặt trời này thì nó rất là hữu ích.
Thứ nhất là phơi thì bụi bặm, cái thứ hai là nó sẽ mất công của người nông dân.
Cái thứ ba là cái hệ thống phơi tự nhiên thì nó phải đầu tư nó dàn trải, nó rộng, nó mất diện tích.
Cho nên là cái lò sấy này là nó giải quyết được rất là nhiều vấn đề.
Củ nghệ là một sản phẩm truyền thống của đồng đất Củ Chi.
Trước đây, người nông dân Củ Chi chỉ rửa bằng phương pháp thủ công, năng suất thấp, hao nước, nghệ không sạch nên sản phẩm có màu không đẹp.
Các kỹ sư của Sở Khoa học và Công nghệ đã chế biến ra một hệ thống rửa củ nghệ kết hợp bàn trộn với năng suất đạt 5 tấn trong một ngày 8 tiếng.
Chất lượng rửa không những đi bùn đất mà còn đi cả lớp vỏ gỗ, khiến sản phẩm bột nghệ có màu đặc trưng.
Các chỉ tiêu như điện, nước tiêu thụ v v đều giảm rất nhiều so với phương pháp rửa truyền thống. Mà mỗi lần mà rửa.

Chi, nhu cầu sấy các sản phẩm nông nghiệp sau thu hoạch rất đa dạng. Ví dụ như ở hợp tác xã thủy sản Tương Lai, nhu cầu sấy các sản phẩm khô cá rất lớn.
Trước đây bà con nông dân thường áp dụng phương pháp phơi truyền thống với một mẻ phơi kéo dài tới 4 ngày và phụ thuộc vào thời tiết.
Dây chuyền sấy cá của giảng viên Phan Văn Nghiệp áp dụng hiệu ứng nhà kính, kết hợp sấy điện vào ban đêm và phun sương tự động để giữ độ ẩm đã đưa năng suất lên 160 kg cá một mẻ và thời gian rút xuống còn 30 tiếng cho một mẻ phơi. Thì khi mà mình các cái đoàn của bên chỗ hội.